Bây giờ lại có một câu hỏi thế này ạ.
Từ nãy giờ, từ đầu chương trình là chúng ta nói rất nhiều về nano rồi.
Chúng ta đang nói công nghệ nano ứng dụng vào các dược liệu y dược học.
Vậy làm thế nào để tạo ra một cái sản phẩm nano?
Và cái sản phẩm đó phải hội tụ những tiêu chuẩn như thế nào?
Thì mới là một cái sản phẩm nano tốt ạ.
Xin được hỏi giáo sư Nguyễn Đức Nghĩa.
Thì chế tạo ra những sản phẩm, đặc biệt là những dược liệu tự nhiên.
Vâng. Để những hạt nano và những sản phẩm nano nói chung.
Thì trong nano thì trong công nghệ nano để chế tạo ra sản phẩm thì có hai công nghệ chính.
Tức là chia nhỏ nó ra, và công nghệ thứ hai là bottom up.
Tức là từ những cái hạt rất nhỏ tổng hợp lại.
Và giữ lại ở các cái độ lớn nào, kích thước mà mình muốn.
Thì trong công nghệ nano thì có công nghệ sol gen, công nghệ sol gen này, công nghệ sol gen này, công nghệ micelle gồm có micelle đảo, micelle thuận.
Rồi công nghệ tự lắp ghép phân tử.
Đấy là những công nghệ điển hình trong chế tạo thuốc.
Ngoài ra công nghệ khác thuộc vi điện tử rồi công nghệ tôi không nói ở đây.
Thì muốn xác định cái dược phẩm nào mà gọi là có thể gọi là nano.
Thì những dược phẩm.
Dược phẩm hoặc là thực phẩm chức năng hoặc là mỹ phẩm.
Mà được gọi là nano thì khi và chỉ khi.
Nó có cấu trúc nano từ 0,1 nanomet đến 200 cộng trừ một chút nanomet.
Trong đó một hạt nano phải mang tải.

Hóa chất tương đối.
Tức là càng cao càng tốt.

Hoặc là một hạt nano chứa nhiều cái dược chất, chuyển chất.
Đấy là hai.
Thứ ba nữa là nó phải có tính chất hóa lý thay đổi và tốt hơn cái tính chất hóa lý bình thường.
Một trong những tính chất đơn giản nhất mà chúng ta thường biết.
Chứ đây là chính rất đơn giản nhất mà thường biết.
Chứ không phải là chính chất chủ yếu đâu.
Cho nên nhầm, chúng ta nhầm là chủ yếu là không đúng.
Tức là khả năng hòa tan của hạt nano ấy trong nước và trong.
Đấy là hai cái.
Nhưng nếu mà chỉ hòa tan, người nào mà chỉ nghĩ là chỉ hòa tan trong nước mà lại dùng cái hạt nano đấy tan trong dầu thì bỏ vào nước nó không tan.
Thế lại không hạt không phải nano là không đúng.
Tức là tôi muốn nói lại là hạt nano không phải là tan trong nước mà không phải tan trong dầu.
Và là khuếch.
Trong nước và trong dầu.
Chứ không phải là tan.
Đấy là cái.
Thứ ba nữa là sinh khả dụng của nó lớn hơn bình thường rất nhiều.
100 lần, thậm chí cả 1.000 lần.
Đấy là thứ ba.
Thứ tư nữa là tính ổn định của cái thuốc ấy trong thời gian dài bảo quản và trong thời gian sử dụng.
Thứ tư đó là không mang những tác dụng phụ.
Khi nào hạt nano không thay đổi tính chất dược lý của sản phẩm.
Nếu thay đổi thì hỏng.
Và thứ năm nữa là có khả năng sản xuất lớn, nếu mà chỉ khả sản xuất trong phòng thí nghiệm không có ý nghĩa.
Thứ sáu nữa là giá thành nó phải phù hợp với người tiêu dùng.
Và cuối cùng nữa là phải được các cơ quan quản lý cho phép.
Đấy là cái.